Ngày 9 tháng 7 tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia đã khai mạc diễn đàn thúc đẩy thương mại và đầu tư Việt Nam Campuchia năm 2000.
Bộ Công Thương, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia phối hợp với Bộ Thương mại Campuchia và Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức sự kiện này.
Diễn đàn với sự tham gia của hơn 200 đại diện các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Tại diễn đàn, nhiều doanh nghiệp đã đóng góp ý kiến và nêu kiến nghị với chính phủ hai nước nhằm giúp tháo gỡ khó khăn trong quá trình đầu tư kinh doanh tại Campuchia.
Các doanh nghiệp đề nghị chính phủ Việt Nam và Campuchia phối hợp tăng cường trao đổi thông tin, xây dựng cơ chế chính sách, khai thác hiệu quả các nguồn lực, triển khai thực hiện hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư đã ký kết.
Có chính sách khuyến khích và ưu đãi đầu tư đối với địa bàn kinh tế, xã hội khó khăn, đơn giản hóa thủ tục vận chuyển hàng hóa qua biên giới, bảo quản nông sản kiểm định chất lượng.
Thời gian qua, Việt Nam và Campuchia cũng đã ký nhiều văn bản thúc đẩy hợp tác kinh tế như khung thỏa thuận về kết nối hai nền kinh tế Việt Nam Campuchia đến năm 2030, kế hoạch hành động kết nối ba nền kinh tế, hiệp định tránh đánh thuế hai lần, bản ghi nhớ hợp tác về lĩnh vực giao thông vận tải đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.